Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ đang sử dụng trái phép chân ma túy tại phòng trọ thuộc phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột. Bốn thanh niên bị bắt quả tang đang có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy tại phòng trọ ở hẻm 31 Nguyễn Trác, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, gồm Võ Tuấn Kiệt, An Thị Thu Hiệp, Phan Thị Ngọc Vân cùng trú ở thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Thị Tú trú tại huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Bước đầu, nhóm thanh niên nam nữ khai nhận đã tổ chức sinh nhật của một người trong nhóm nên mua ma túy tổng hợp về phòng trọ để sử dụng. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm nhiều điện thoại di động, một túi ni lông chứa ma túy đã sử dụng hết. Kiểm tra nhanh, tất cả các đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy. Thưa quý vị và các bạn, lợi dụng mạng xã hội Zalo, Facebook kết bạn hứa hẹn tình cảm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Phương thức thủ đoạn này tuy không mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân sa vào bẫy lừa mất số tiền lớn. Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện.

phương thức thủ đoạn này tuy không mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân xa vời